Vào lúc 7 giờ sáng ngày 3 tháng 5, trong không khí trang nghiêm và xúc động, Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức trọng thể lễ viếng Đại tướng Lê Đức Anh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, nguyên Cố vấn Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, theo nghi thức quốc tang, tại Nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Lễ truy điệu vào lúc 10 giờ 45 phút cùng ngày. Lễ an táng từ 17 giờ cùng ngày tại nghĩa trang thành phố Hồ Chí Minh.
Trong thời gian này, Đại sứ quán Việt Nam tại các nước cũng đã tổ chức lễ viếng và mở sổ tang Đại tướng, nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Đại sứ quán Việt Nam tại Singapore mở cửa trong 2 ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 5 để các cá nhân, tổ chức, cộng đồng người Việt tại Singapore.
Chính quyền sở tại cũng như các phái đoàn ngoại giao có thể tới viếng và ghi sổ tang Đại tướng nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Thay mặt chính phủ Singapore, ông Maliki Osman, Quốc vụ khanh cao cấp Bộ Quốc phòng và Bộ Ngoại giao đã đến viếng và gửi lời chia buồn sâu sắc nhất tới chính phủ, nhân dân Việt Nam.
Ngày 3 tháng 5, Đại sứ quán Việt Nam tại Vương quốc Bỉ đã trang trọng tổ chức lễ viếng và mở sổ tang tưởng nhớ Đại tướng nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Lễ viếng và ghi sổ tang nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh cùng ngày còn có đoàn đại diện Bộ Ngoại giao Vương quốc Bỉ, Đại sứ quán các nước tại Bỉ, Brunei, Campuchia, Lào, Philippines, Tây Ban Nha, Honduras, Nigeria.
Ngày 3 tháng 5, Đại sứ quán và Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Cộng hòa Liên bang Đức đã mở cửa trong 2 ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 5 để các cá nhân, tổ chức, cộng đồng người Việt tại Đức.
Chính quyền sở tại cũng như các phái đoàn ngoại giao có thể tới viếng và ghi sổ tang đại tướng.
Nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh. Đại sứ các nước tại Cộng hòa Liên bang Đức cùng đại diện ngoại giao đoàn, Hội hữu nghị Đức Việt Nam và bạn bè quốc tế đã tới viếng và chia buồn.
Ngày 3 tháng 5, Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc đã trang trọng tổ chức lễ viếng và mở sổ tang nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Nhiều đoàn đại sứ quán các nước tại Hàn Quốc cũng tới viếng nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Lễ viếng đồng chí Lê Đức Anh tại Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc sẽ kéo dài cho đến hết ngày bốn.
Tháng 5. Ngày 3 tháng 5, phái đoàn thường trực Việt Nam bên cạnh Liên Hợp Quốc, Tổ chức Thương mại Thế giới và các tổ chức quốc tế khác tại Geneva, Thụy Sĩ đã tổ chức lễ viếng, mở sổ tang tưởng niệm nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh. Phủ gia đình vô cùng thương tiếc hiện mang tính bước ngoặt trong lịch sử dân tộc. Người mở đường cho quá trình triển khai tới phái đoàn ta cũng như chuyển đến chính.
Phái đoàn Việt Nam tại Geneva mở sổ tang tưởng niệm nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh trong hai ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 5.
Sáng ngày 3 tháng 5, Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Hồng Kông đã tổ chức lễ viếng và mở sổ tang tưởng.
Niệm đồng chí Đại tướng nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh, đại diện văn phòng đặc phái viên của Bộ Ngoại giao Trung Quốc tại Hồng Kông, đại diện chính quyền khu hành chính đặc biệt Hồng Kông, các tổng lãnh sự quán các nước ASEAN cùng cơ quan đại diện ngoại giao nhiều nước khác tại Hồng Kông đã đến viếng nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Sáng ngày 3 tháng 5, Đại sứ quán Việt Nam tại Malaysia đã treo cờ rủ, tổ chức trọng thể lễ viếng và mở sổ tang tưởng niệm nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Đại sứ quán đã tiếp đón gần 30 đoàn ngoại giao các nước tại Malaysia đến viếng và chia buồn. Trong đó rất nhiều đoàn do đại sứ các nước trực tiếp đến viếng và ghi sổ tang.